Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa cho biết, dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương tới đây.
Giá vé xe khách từ tp Hcm đi các tỉnh sẽ không tăng.
Theo quy định, dịp giỗ tổ Hùng Vương năm nay, người lao động được nghỉ liên tục 3 ngày.
Từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 4 nên lượng khách đi lại qua các bến xe miền Đông và miền Tây sẽ tăng.
Trong đó tập trung một số tuyến từ thành phố Hồ Chí Minh đi các trung tâm du lịch nghỉ dưỡng như Vũng Tàu.
Nha Trang, Phan Thiết, Đà Lạt. Tuy vậy, các bến xe phải chủ động phương án điều động xe lệch tuyến.
Đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách, đồng thời giữ nguyên giá vé.